Ngày 29 tháng 7 tại Hà Nội đã diễn ra ngày đọc sách đầu tiên của dự án Thư viện Sống The Human Library Việt Nam.
Nơi người đọc có cơ hội được hiểu hơn về những cuốn sách đặc biệt, những con người thật trong cuộc sống.
Dự án được bảo trợ của Trung tâm Hỗ trợ Sáng kiến và Phát triển Cộng đồng SCDI, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam.
Và được cấp phép bởi Human Library Đan Mạch.
The Human Library là mô hình thư viện sách sống đầu tiên tại Việt Nam, nơi mỗi cuốn sách là một con người thật.
Đại diện cho những nhóm người phải chịu nhiều định kiến, gièm pha trong xã hội, chia sẻ về câu chuyện phía sau cuộc sống của họ.
The Human Library đem đến cho độc giả cơ hội quý báu để được trò chuyện, lắng nghe và thấu hiểu hơn nỗi đau.
Trở ngại trong cuộc đời những nạn nhân của số phận và một xã hội còn tồn tại sự thờ ơ, lạnh lùng.
Ra đời vào năm 2000 tại Đan Mạch, hiện nay dự án đã có mặt tại nhiều nước trên thế giới.
Từ Phần Lan, Bỉ, Canada cho đến Úc, Đài Loan, Bồ Đào Nha.
Tại Việt Nam, đây là năm thứ hai dự án Human Library được tổ chức. Human Library Việt Nam thì mỗi một con người sẽ trở thành.
Sách và họ sẽ là đại diện cho những cái cộng đồng, cho những nhóm người, còn những nhóm người mà đang chịu những gièm pha và những định kiến trong xã hội. Và tại Human Library Việt Nam và tại ngày đọc sách, đặc biệt là tại ngày đọc sách của Human Library cũng chính là sự kiện chính, sự kiện quan trọng nhất.
Thì những con người đó sẽ có cơ hội để trực tiếp chia sẻ những câu chuyện của mình, những kinh nghiệm của mình, những trải nghiệm.
Những cái nỗi đau nhưng mà có thể chia sẻ về niềm tin, về nghị lực sống.
Và người đọc thì sẽ có cơ hội trực tiếp nghe những cái chia sẻ đó mà không phải là qua báo mạng hoặc là qua những cuốn sách.
Mà họ trực tiếp nói chuyện và trực tiếp được tương tác với cả cái đầu sách đó.
Và họ sẽ được nâng cao những cái hiểu biết này, những cái thông cảm, thấu hiểu và những cái lớp người trong xã hội.
Diễn ra trong 2 ngày 29 và 30 tháng 7 năm 2017, Human Library Việt Nam sẽ cung cấp một khu vực riêng biệt.
Để các đầu sách có thể giao lưu, trò chuyện cùng các bạn đọc.
Ngoài lắng nghe, người đọc có thể hỏi, nhận xét, chia sẻ.
Cuốn sách sống sẽ luôn cố gắng trả lời chân thành nhất, tích cực nhất.
Truyền tải những thông điệp, những bài học về cuộc sống cho bạn.
ngoài lắng nghe người đọc có thể giao lưu trò chuyện cùng các bạn đọc
với một học sinh lớp mười hai như em thì kiểu chưa được trải nghiệm nhiều về cuộc sống
Thì khi mà Library Việt Nam cho em một cái góc nhìn khác về cuộc sống.
Tức là trong cuộc sống còn những con người có hoàn cảnh số phận như thế này.
Mà nhiều khi em chưa biết, hoặc là kiểu sống trong một cái ngôi nhà có hoàn cảnh bao bọc, bố mẹ bao bọc.
Thì Human Library Việt Nam cho em cảm giác là trong những cái xã hội hiện đại thì mình cần mở lòng hơn với người khác ạ.
Với mong muốn tạo một không gian sống đầy nhân văn.
Đa dạng, đa màu sắc của những tâm hồn luôn luôn mong muốn lắng nghe và được lắng nghe.
Ban tổ chức hy vọng Human Library Việt Nam 2017 sẽ truyền tải thông điệp mạnh mẽ về niềm tin.
Nghị lực sống, vượt qua những nỗi đau mất mát.
Cùng với đó, đặt nền móng cho sự bình đẳng và nhân văn trong xã hội nước nhà.